Đơn cử như các công ty thuộc nhóm Masterise Group huy động vốn đầu tư dự án khu đô thị Sài Gòn Bình An hơn 22.000 tỷ đồng.
Nhóm doanh nghiệp liên quan đến tập đoàn Sunshine cũng đẩy mạnh huy động trái phiếu trong năm ngoái, với con số ít nhất trên 15.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý, khi chỉ có 30% khối lượng trái phiếu phát hành bởi các doanh nghiệp niêm yết, không bao gồm các ngân hàng thương mại.
Điều đó cho thấy phần lớn trái phiếu được phát hành bởi các doanh nghiệp ít tên tuổi hoặc khá kín tiếng.
Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam VBMA đưa ra cảnh báo, 3/4 trái phiếu bất động sản lưu hành trên thị trường là của doanh nghiệp không niêm yết.
Với chỉ số tài chính không được công bố rộng rãi, tiềm ẩn nhiều rủi ro cho nhà đầu tư.
Theo bảng xếp hạng thị phần môi giới cổ phiếu, chứng chỉ quỹ và chứng quyền có bảo đảm quý 1 vừa được Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh công bố.
Chứng khoán VPS tiếp tục đứng đầu về thị phần môi giới, đánh dấu ngôi vương 5 quý liên tiếp.
Theo đó, công ty cổ phần chứng khoán VPS đã dẫn đầu năm quý liên tục kể từ đầu năm 2021 đến nay và ngày càng gia tăng với nhóm phía sau.
Hiện chứng khoán VPS tiếp tục dẫn đầu về thị phần môi giới trong kỳ này với mức áp đảo 17,9.
Theo sát ở vị trí thứ hai là chứng khoán SSI với thị phần giảm nhẹ về con số.
Tiếp theo đó là chứng khoán VN Direct tăng lên mức 8,01% để duy trì vị thế trong top 3.
Trong khi đó, chứng khoán kỹ thương TCBS gây bất ngờ.
Khi tăng đáng kể thị phần lên 5,55% và đánh bật chứng khoán HSC xuống vị trí thứ 5 khi chỉ còn 5,23.
Vị thế của HSC cũng đang lung lay khi cái tên bám đuổi tiếp theo là Mirae Asset là 5,01%, vẫn liên tục gia tăng thị phần.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm, trong 3 tháng đầu năm, khối lượng giao dịch bình quân phiên đạt hơn 801 triệu cổ phiếu.
Tương ứng với giá trị giao dịch bình quân phiên đạt trên 25.900 tỷ đồng mỗi phiên.
Tăng lần lượt 23% về khối lượng và 67% về giá trị bình quân so với cùng kỳ năm 2022.
Hai doanh nghiệp trúng đấu giá các lô đất vàng tại khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa nộp 50% tiền sử dụng đất đúng hạn theo quy định.
Cơ quan chức năng đã tiến hành áp dụng các hình thức xử phạt ra sao trong trường hợp này?
Hai doanh nghiệp trúng đấu giá đất Thủ Thiêm là công ty cổ phần Dream Republic với số tiền sử dụng đất phải nộp là 3.820 tỷ đồng.
Và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ và công ty cổ phần Sinmega với 4.000 tỷ đồng tiền sử dụng đất phải nộp.
Tuy nhiên, hai doanh nghiệp vẫn chưa nộp tiền vào ngân sách nhà nước.
Theo quy chế, trong hạn 30 ngày kể từ ngày ban hành thông báo, các doanh nghiệp trúng đấu giá phải đóng lệ phí trước bạ và 50% tiền sử dụng đất đợt 1.
Trong hạn 60 ngày tiếp theo, phải nộp 50% tiền sử dụng đất còn lại.
Thời hạn đóng tiền đợt 1 là ngày 7 tháng 2, còn vào ngày 6 tháng 4 vừa qua là thời hạn mà hai công ty trúng đấu giá phải nộp 50% tiền sử dụng đất còn lại.
Tuy nhiên, hai đơn vị trúng đấu giá là công ty Dream Republic và công ty Shin Mega vẫn chưa nộp tiền cho Cục Thuế tp hcm.
Nếu quá thời hạn 90 ngày mà vẫn chưa nộp tiền sử dụng đất trúng đấu giá, hai doanh nghiệp này phải đóng tiền chậm nộp 0,03% mỗi ngày trên số tiền chậm nộp.
Nếu quá thời hạn 180 ngày kể từ ngày ký thông báo thuế mà hai doanh nghiệp trên không nộp đủ tiền mua tài sản đấu giá.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất sẽ báo cáo Sở Tài nguyên Môi trường trình Ủy ban Nhân dân tp Hcm hủy kết quả đấu giá.
Tiền đặt cọc sẽ thuộc về ngân sách, các lô đất sẽ được nhà nước đưa ra đấu giá lại hoặc giao đất theo quy định.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước mới đây đã ban hành quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đối với bà Hương Trần Kiều Dung, Phó Chủ tịch Thường trực Tập đoàn FLC.
Mức phạt đối với bà Hương Trần Kiều Dung là 70 triệu đồng do có hành vi vi phạm quy định về quản trị công ty.
Đã áp dụng tình tiết giảm nhẹ, người vi phạm hành chính đã tự nguyện khắc phục hậu quả.
Theo đó, giai đoạn từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 10 năm 2021, bà Dung là thành viên hội đồng quản trị của tập đoàn FLC.
Đồng thời giữ chức vụ tương tự tại 6 công ty khác.
Trong khi đó, theo quy định của luật chứng khoán, thành viên hội đồng quản trị của một công ty đại chúng.
Không được đồng thời giữ chức này tại quá 5 công ty khác.
Cụ thể, bà Dung đang là chủ tịch hội đồng quản trị ở 7 công ty, bao gồm chứng khoán BOS, xây dựng FLC Faros.
FLC Travel, sản xuất và xuất nhập khẩu nông sản FAM, FLC Đồ Sơn Golf Resort.
Đầu tư và Phát triển Quản lý Công nghiệp FLC, Semaco Việt Nam.
Ngoài ra, nữ doanh nhân còn là thành viên hội đồng quản trị tại hai công ty.
Cùng FLC Homes, công ty quản lý khách sạn và khu nghỉ dưỡng FLC.
Nhằm chống thất thu thuế trong lĩnh vực bất động sản, Tổng cục Thuế đã tham mưu cho Bộ Tài chính.
Đề xuất giao dịch bất động sản phải qua ngân hàng.
Tuy có nhiều ưu điểm nhưng đề xuất này có thực sự khả thi hay không khi vẫn còn vướng mắc lớn chưa được khơi thông?
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Chi cục Thuế quận 10 đã phát hiện nhiều vụ mua bán căn hộ có giá trị chuyển nhượng.
Lên tới từ 4 đến 5 tỷ đồng, nhưng lại kê khai nộp thuế có giá trị chỉ bằng 1/5, tức khoảng 1 tỷ đồng.
Để hạn chế tình trạng trên, Tổng cục Thuế đã đề xuất Bộ Tài chính bổ sung quy định thanh toán qua ngân hàng.
Đối với hoạt động chuyển nhượng bất động sản tại luật kinh doanh bất động sản.
Về phía chuyên gia kinh tế, nhiều ý kiến cho rằng.
Việc giao dịch bất động sản qua ngân hàng là điều kiện quan trọng.
Để thị trường bất động sản nói riêng và nền kinh tế nói chung hoạt động công khai minh bạch.
Đảm bảo tính an toàn cho cả người mua lẫn người bán.
Quy định giao dịch mua bán bất động sản bắt buộc phải giao dịch qua ngân hàng.
Thì nó sẽ góp phần làm minh bạch hóa cái hoạt động giao dịch, minh bạch hóa thị trường.
Nhà nước muốn kiểm soát được nó sẽ rất là dễ dàng hơn.
Và đồng thời là cũng đảm bảo cái an toàn hơn, tránh những cái rủi ro của cái bên mua cũng như là bên bán.
Thì đấy là như vậy là có lợi cả cho nhà nước cũng như có lợi cả cho các cái bên giao dịch.
Mặc dù nhà nước trước đây nhà nước chưa có cái quy định bắt buộc thì cũng đã có một số cái trường hợp cá nhân người ta giao dịch.
Đã thực hiện giao dịch qua ngân hàng nhưng mà bây giờ có cái quy định như vậy nữa.
Thì đây cũng là một cái điều kiện rất là thuận lợi, nó tạo ra một cái môi trường pháp lý.
Để mà bắt buộc các cá nhân, thậm chí là kể cả là các cái tổ chức kinh doanh bất động sản.
Các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản giao dịch với người dân, giao dịch với cá nhân.
Thì cũng phải thực hiện cái quy định đó để đảm bảo minh bạch hóa thị trường.
Tuy nhiên, điểm nghẽn cần giải quyết.
Chính là làm thế nào để xác minh giá trị thật sự của bất động sản khi giao dịch qua ngân hàng.
Ví dụ một giao dịch 20 tỷ đồng, người ta có thể chuyển qua ngân hàng một nửa.
Và giao dịch tiền mặt ở ngoài một nửa thì rất khó kiểm soát được.
Do vậy, quy định bắt buộc thanh toán giao dịch bất động sản qua tài khoản ngân hàng.
Cũng vẫn có thể xảy ra hiện tượng thông đồng giữa người mua và bán để kê khai hai giá.
Ngân hàng không phải là cái tổ chức mà tham gia trực tiếp vào cái giao dịch chuyển nhượng bất động sản.
Ví dụ như trong lĩnh vực chứng khoán.
Thì công ty chứng khoán thu được thuế từ hoạt động mua bán chứng khoán.
Là họ kiểm soát trực tiếp vào cái giao dịch, còn ngân hàng thì không.
Thế nên là sẽ có cái tình trạng ví dụ như là các bên thỏa thuận giá thanh toán bên ngoài bằng tiền mặt.
Còn một phần thì thông qua chuyển khoản ngân hàng thì ngân hàng không thể biết được, nắm được giao dịch đó.
Nếu nhìn nhận về góc độ mà kiểm soát cái hoạt động là thu thuế thu nhập cá nhân từ hoạt động chuyển nhượng bất động sản qua ngân hàng ấy.
Thì chúng ta còn có nhiều vấn đề chúng ta có thể làm được.
Ví dụ như cho đến nay chúng ta hiểu rằng là chưa có một cái quy định nào nói rằng là.
Yêu cầu bắt buộc mọi trường hợp thanh toán cái tiền chuyển nhượng phải thông qua ngân hàng.
Thì tôi cho rằng là nên làm cái việc đó.
Hiện nay, việc đóng thuế mua bán bất động sản cũng phải giao dịch thông qua ngân hàng.
Do vậy có thể hình dung, ngân hàng cũng chỉ là nơi trung gian thu hộ mức thuế.
Dựa trên giá trị ghi trên hợp đồng mua bán chính thức giữa hai bên.
Điển hình là vụ đấu giá đất khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Với mức đấu giá lên gấp nhiều lần giá khởi điểm.
Cơ quan thuế yêu cầu tính thuế theo giá thị trường, nhưng đâu là giá thị trường thì vẫn còn mơ hồ.
Bởi trên thực tế, bảng giá nhà đất của Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố ban hành lại thấp hơn giá thực tế rất nhiều lần.
Chỉ bằng khoảng 30-40% giá thị trường như hiện nay.
Có một số những cái biện pháp rất quan trọng khác nữa cũng cần phải có cái thực hiện.
Đó là cái đảm bảo về cái mặt bằng, cái mặt bằng giá, về cái giá đất ấy.
Theo cái quy định của.
Nước nó không quá chênh lệch so với giá thị trường. Có thể.
Nhà nước sẽ có những cái quy định về cái khung giá đất giao dịch.
Như vậy thì các cái cá nhân hoặc tập thể mà giao dịch về chuyển nhượng quyền sử dụng đất không được thấp hơn cái giá đó.
Coi như cái giá đó là cái giá tối thiểu.
Như vậy là nó sẽ hạn chế bớt cái tình trạng là cái giao dịch hai giá.
Nhưng mà cái vấn đề là cái khung giá đất của nhà nước quy định như vậy.
Nó cũng phải tiệm cận với lại cái mặt bằng giá giao dịch thị trường nói chung.
thì đừng có tranh lệch
Chênh lệch nhau quá nhiều.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong nửa đầu tháng 3 năm 2022.
Cơ quan thuế đã trả lại 1.218 hồ sơ.
Tổng giá trị người nộp thuế đã kê khai điều chỉnh là hơn 202 tỷ đồng.
Số thuế truy thu tăng lên hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan thuế cũng đã gửi hồ sơ về cơ quan tài nguyên môi trường.
Để hướng dẫn người dân thực hiện kê khai điều chỉnh giá chuyển nhượng sát với thực tế.
Trường hợp vẫn tiếp tục không thực hiện.
Thì cơ quan thuế thực hiện ấn định thuế, chuyển cơ quan công an để phối hợp điều tra xác minh.
Trên thực tế, dù giải pháp sử dụng hệ thống ngân hàng để kiểm soát giao dịch bất động sản.
Đã được nhiều quốc gia áp dụng hiệu quả.
Song có thể không dễ dàng thực hiện ở Việt Nam và cần lộ trình phù hợp.
Trong đó điểm nghẽn về cơ chế để xác định giá giao dịch của ngân hàng thì vẫn còn bỏ ngỏ.
Xuất phát từ thực tế, một bộ phận người dân lo lắng bị hội chứng hậu Covid-19.
Các phòng khám, bệnh viện tư nhân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều gói khám chữa bệnh từ cơ bản.
Nâng cao đến chuyên sâu với nhiều dịch vụ đi kèm.
Tuy nhiên thì việc triển khai các gói khám này là chưa phù hợp với quy định của Bộ Y tế.
Các bác sĩ cũng đưa ra cảnh báo và nêu rõ những trường hợp nên đi khám hậu Covid-19.
Trong vai bệnh nhân là F0 đã khỏi bệnh đi khám hậu Covid.
Chúng tôi tiếp cận phòng khám đa khoa Sài Gòn Healthcare trên đường Thành Thái, quận 10.
Tại đây, chúng tôi được nhân viên tư vấn tận tình về hai gói khám hậu Covid-19.
Còn tại Bệnh viện Quốc tế Columbia Asia trên đường Nơ Trang Long, quận Bình Thạnh.
Các gói khám hậu Covid cho cả nam và nữ cũng đang được bệnh viện này áp dụng triển khai.
Đối với bệnh nhân có nhu cầu.
Cái gói cơ bản á, là 2.120.000, còn cái gói mà tổng quát á, thì nó là 3,5 triệu. Cái này là cái gói cơ bản ha. Thuê khám, tư vấn bác sĩ hay xét nghiệm thì nó một loạt xét nghiệm này, đo điện tim, siêu âm, chụp X.

Hơn chút xíu thì nó cũng gồm những cái mục này.
Nhưng mà trong cái máu nó có nhiều hơn.
Rồi trong đây thì nó có thêm một cái siêu mục nữa.
Siêu âm gì không?
Viêm ngực. Ngực á.
Theo khảo sát của phóng viên, hiện một số phòng khám tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang triển khai hai gói khám hậu Covid, đó là gói cơ bản và chuyên sâu.
Tùy vào mỗi gói khám sẽ có các dịch vụ khám tương ứng.
Giá tiền dao động từ 2 triệu đối với gói khám cơ bản và 4 triệu đối với gói khám chuyên sâu.
Tuy nhiên, theo Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Các phòng khám tư nhân trước khi triển khai các dịch vụ khám chữa bệnh.
Phải có hồ sơ đăng ký nội dung về Sở Y tế để được xem xét và xác nhận.
Việc các phòng khám quảng cáo các gói khám hậu Covid từ cơ bản đến nâng cao.
Với nhiều mức.
Giá tiền khác nhau cho đến thời điểm hiện tại thì chưa phù hợp với quy định hiện hành.
Bởi lẽ, thứ nhất là các tình trạng hậu Covid.
Cho đến hiện nay thì Bộ Y tế chưa có ban hành phác đồ điều trị.
Phác đồ hướng dẫn chẩn đoán điều trị hay bất kỳ gói dịch vụ kỹ thuật đặc thù nào.
Cho các tình trạng sau nhiễm Covid. Cố gắng duy trì tập.
Theo chuyên gia y tế.
Bệnh nhân sau khi khỏi Covid-19 một tháng, nếu thấy ho kéo dài hoặc cơ thể có triệu chứng gì.
Thì mới đi kiểm tra lại sức khỏe theo từng bệnh lý phù hợp. Nếu F0 thể nhẹ khỏi bệnh.
Không xuất hiện triệu chứng gì thì không phải quá lo để khám gói hậu Covid-19, kẻo tiền mất tật mang.
Cái gói cơ bản hay gói nâng cao nó sẽ không phù hợp cho đa số những cái đối tượng bệnh nhân, bởi vì có.
Những người người ta bệnh rất là nhiều nhưng mà ta không khả năng thì người ta đi khám gói cơ bản thì gói cơ bản không.
Đủ. Trong khi đó một số người bệnh nhẹ mà họ có khả năng, họ giàu có, họ đăng ký khám cái gói nâng.
Cao hoặc là gói super thì nhiều khi nó không cần thiết, nó vô ích mà đôi khi nó mang cái hại về.
Sức khỏe cho bệnh nhân nữa. Thí dụ như những trường hợp mà không cần chụp CT mà mình cho đi chụp CT.
Bệnh nhân sẽ bị anti X rất là nhiều.
Cho đến hiện tại, Việt Nam đã có ít nhất 4,8 triệu người đã nhiễm bệnh, nhưng người dân cần bình tĩnh.
Tỉnh táo trước hàng loạt quảng cáo gói khám hậu Covid-19 hiện nay. Điều quan trọng là phải biết.
Lắng nghe cơ thể mình để có quyết định phù hợp. Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.